Tế hay không? Đây là vấn đề đã được đặt ra từ nhiều năm nay và vào thời điểm này có thực sự cần thiết. Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một bệnh viện lớn ở Hà Nội. Ngày 30 tháng 11 năm 2018, Bộ Y tế đã ban hành thông tư số 39/2018 TT-BIT quy định thống nhất giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc và hướng dẫn áp dụng giá, thanh toán chi phí khám bệnh, chữa bệnh trong một số trường hợp. Thông tư này đã thay thế thông tư số 15/2018 TT-BIT ngày 30 tháng 5 năm 2018.
Y tế và chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 năm 2019. Theo ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế cho biết, hiện nay mức giá dịch vụ khám chữa bệnh cho đối tượng thanh toán bảo hiểm y tế quy định tại Thông tư số 15/2018 TT-BIT và đối tượng không thanh toán bảo hiểm y tế, Thông tư số 02/2017 TT-BIT.
Bao gồm chi phí trực tiếp và tiền lương theo mức lương cơ sở, chưa tính chi phí quản lý và khấu hao tài sản.
Thông tư số 39/2018 TT-BIT quy định thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc, không thay đổi các yếu tố cấu thành giá khám chữa bệnh. Giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc, không thay đổi các yếu tố cấu thành giá khám chữa bệnh như nêu trên.
Mà điều chỉnh do thay đổi mức lương cơ sở từ 1.150.000 đồng lên 1.390.000 đồng.
Do vậy, mức giá điều chỉnh tăng bình quân 3,2.
Trong đó giá khám bệnh, ngày giường tăng bình quân 11,1%, giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 3,01%.
Cụ thể, giá dịch vụ lượt khám bệnh ở bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1 tăng từ 33.100 đồng lên 37.000 đồng một lượt.
Bệnh viện hạng 2 tăng từ 29.600 đồng lên 33.000 đồng một lượt.
Bệnh viện hạng 3 tăng từ 26.600 đồng lên 29.000 đồng một lượt.
Bệnh viện hạng 4 và trạm y tế xã tăng từ 23.300 đồng lên 26.000 đồng một lượt.
Cùng với giá khám bệnh, giá một số dịch vụ khác cũng điều chỉnh tăng như giá giường điều trị hồi sức tích cực, ghép tạng, giường bệnh hồi sức cấp cứu, giường bệnh ở các khoa truyền nhiễm, hô hấp, huyết học, ung thư.
Bệnh viện Việt Đức mỗi ngày tiếp nhận hàng nghìn lượt đến khám và điều trị.
Hôm nay tới bệnh viện khám về căn bệnh, anh Trần Ngọc Sơn tỏ ra khá lo lắng khi biết được thông tin về quy định mới của Bộ Y tế trong điều chỉnh giá dịch vụ y tế tới đây sẽ được áp dụng. Tôi là một nông dân làm ruộng, tại của con trai tôi đang bệnh nặng này là tôi cũng.

Bảo hiểm xã hội chỉ thanh toán bằng 50% mức giá khám bệnh từ lượt khám thứ 66 trở lên của bản khám đó và thậm chí không được bảo hiểm y tế chi trả nếu bản khám đó liên tục vượt định mức trong một quý.
Quy định này khiến nhiều người bệnh lo lắng nếu đi khám bị quá lượt, họ sẽ phải quay về hoặc phải chi trả thêm tiền khám.
Hiện nay một số bệnh viện tuyến trên như Việt Đức luôn trong tình trạng quá tải.
Chính vì vậy, các bệnh viện cũng đã và đang sắp xếp, bố trí các bàn khám hợp lý để bảo đảm thuận lợi cho người bệnh, tránh bị vượt quá số lượng khám tại các bàn khám, bảo đảm chất lượng và quyền lợi cho người dân.
Tôi thấy là sau hơn 2 năm ấy, thì Bệnh viện Việt Đức có nhiều sự biến đổi, cải tiến rõ rệt về thái độ phục vụ.
Tức là hàng tuần là đều bệnh nhân đều được đến cái phòng bốn linh mấy ở đây này để trao đổi xem thái độ phục vụ của điều dưỡng như thế nào.
Nói chung là điều dưỡng ở đây thì ít, bệnh nhân thì nhiều.
Cấp cứu liên tục.
Thì tôi thấy là y tế có cái biến đổi, nhất là cái thái độ phục vụ của từ nhân viên đến giáo sư, bác sĩ ở đây rất là tốt.
Từ điều dưỡng là rất là nhẹ nhàng mà quan tâm bệnh nhân, không kể là người có điều kiện hay không có điều kiện.
Cái đấy là thực tế.
Mặc dù là nó còn rất nhiều khó khăn, mỗi cái nó không đầy đủ là về giường bệnh như thế này nọ.
Nhưng trước mắt tôi thấy thế là tốt, có chuyển biến.
Còn so với nhiều bệnh viện khác hoặc là ở nước ngoài thì mình không thể bằng.
Nhưng với cái điều kiện như bây giờ thì tôi thấy như thế là được.
Hiện tại so với thông tư 15, thông tư số 39 sắp tới có hiệu lực có một số điểm mới.
Như quy định trường hợp người bệnh vào viện và ra viện có thời gian điều trị từ 4 giờ trở xuống.
Thì được thanh toán tiền khám bệnh, tiền thuốc, vật tư y tế và các dịch vụ kỹ thuật mà người bệnh đã sử dụng.
Không được tính tiền giường điều trị nội trú.
Hiện nay đối với những bệnh nhân phải điều trị nội trú.
Việc được thanh toán thẻ bảo hiểm y tế hỗ trợ rất nhiều về chi phí cho người bệnh.
Việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế như hiện nay sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới những bệnh nhân phải nằm điều trị lâu mà không tham gia bảo hiểm y tế.

Theo Bộ Y tế, thông tư số 39 lần này điều chỉnh sẽ không tác động nhiều đến quyền lợi của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Bởi lần điều chỉnh này tăng theo mức tăng của lương cơ sở và giá.

Người dân sinh sống tại huyện đảo, xã đảo, người có công với cách mạng, thân nhân là cha, mẹ, vợ, chồng, con của người có công với cách mạng, các đối tượng chính sách xã hội thuộc diện được ngân sách nhà nước và các nguồn tài chính khác mua thẻ bảo hiểm y tế. Khi đi khám chữa bệnh được bảo hiểm y tế thanh toán.
Đối với người cận nghèo chỉ phải đồng chi trả 5%, tỷ lệ điều chỉnh giá tăng bình quân 3,23%, cho nên mức độ tác động không đáng kể.
Riêng các đối tượng có thẻ bảo hiểm y tế phải đồng chi trả 20% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thì có bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, mức độ ảnh hưởng không nhiều vì phần đông chi trả chỉ tăng bình quân 3,2.
Đối với người tham gia bảo hiểm y tế từ 5 năm liên tục trở lên khi đi khám chữa bệnh đúng tuyến.
Số tiền đồng chi trả trong năm lớn hơn 6 tháng lương cơ sở thì chỉ phải thanh toán tối đa 6 tháng lương cơ sở.
Do đó, việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế theo mức lương cơ sở lần này tạo điều kiện cho các trường hợp này được thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cao hơn so với mức giá trước đây.
Theo tôi thì tôi chưa biết là bảo hiểm y tế tăng bao nhiêu phần trăm, nhưng mà chắc là nó cũng theo cái xu hướng chung bây giờ là mình sẽ tăng lương.
Và trong đó cái thu bảo hiểm y tế sẽ thu theo cái tỷ lệ phần trăm của quỹ lương cơ mà.
Thì có thể là người đóng.
Bảo hiểm nhiều sẽ hỗ trợ cho những người đóng bảo hiểm ít.
Không phải tất cả ai cũng ốm cả.
Như nước ngoài cũng thế thôi, con người không ốm đau vẫn phải đóng bảo hiểm.
Mà càng thu nhập lớn thì càng phải đóng bảo hiểm nhiều để mà tương trợ.
Cho nên cái đấy thì tôi nghĩ cũng không đáng ngại.
Tất nhiên là chi trả của bệnh viện thì bây giờ mọi cái nó tăng thì bệnh viện cũng phải thu tăng.
Thú tăng nó có nhiều cái, nó nhiều mặt lợi của xã hội.
Thứ nhất là để chi trả lương cho các nhân viên y tế.
Để tránh mọi cái điều khoản tiêu cực tiêu không.
Lương phải trả cao người ta mới yên tâm làm việc.
Cái đấy thì tôi thấy cũng xứng đáng, không sao cả.
Làm sao cho nó phù hợp.
Cái chính là mình làm sao mà phát động được toàn dân phải mua bảo hiểm y tế.
Mình còn có cái quỹ bảo hiểm dành cho người nghèo cơ mà.
Cận nghèo cơ mà.
Có phải để người nghèo phải thiệt thòi đâu.
Điều chỉnh giá dịch vụ y tế sao cho phù hợp với chủ trương và chính sách của Đảng và Nhà nước.
Là điều.
Cần thiết vào lúc này.
Tuy nhiên, để không gây lo lắng cho người dân.
Thì các cơ quan chức năng và các cơ sở y tế cũng cần phải chủ động có những sắp xếp hợp lý.
Và nâng cao chất lượng phục vụ để bảo đảm quyền lợi chính đáng của người dân.
Đặc biệt là người có thẻ bảo hiểm y tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng đã hết.